Vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chính thức khai mạc.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, phiên họp lần thứ 31 diễn ra trong 3 ngày rưỡi sẽ cho ý kiến và xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng. Về công tác lập pháp, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về giải trình.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, trong tổng thể các mặt công tác phòng chống tội phạm thì phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia luôn là một trong những trọng tâm ưu tiên hàng đầu, bởi loại tội phạm này có mức độ nguy hiểm cao hơn nhiều so với các loại tội phạm khác.
Từ sự chỉ đạo đồng bộ bài bản của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt sáng tạo các giải pháp đấu tranh và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận tập trung đánh giá kết quả tình hình, sự chuyển hướng của tội phạm từ truyền thống sang hoạt động sử dụng công nghệ cao, hoạt động trên không gian mạng, từ kiến nghị các giải pháp cụ thể, những kinh nghiệm để phổ biến, nhân rộng.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương bám sát chỉ thị và phương án nghiệp vụ của Bộ đã đề ra.
Cần xác định công tác phòng chống tội phạm có tổ chức là nhiệm vụ quan trọng được thực hiện quyết liệt, kiên trì, liên tục lâu dài và tuyệt đối không được chủ quan.
Đồng chí nêu rõ, nơi nào để tội phạm phức tạp sẽ xem xét trách nhiệm và điều chuyển công tác người đứng đầu.
Đồng chí cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương kết hợp chặt chẽ, làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội, giải quyết tốt các tin báo tố giác tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, chuyển đổi số trong lực lượng công an, góp phần thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
đồng chí cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương kết hợp chặt chẽ làm tốt công tác người đứng đầu

Cùng một lúc đảm nhiệm hai nhiệm vụ là Phó trưởng công an xã và Phó bí thư đoàn xã, Đại úy Trần Tuấn Việt đã gặp phải không ít khó khăn khi khối lượng công việc của hai nhiệm vụ đều không nhỏ, đồng thời chưa có nhiều kinh nghiệm nghiệp vụ công tác đoàn.
Tuy nhiên, đồng chí đã nhanh chóng học hỏi, kịp thời bắt nhịp và hoàn thành tốt cả hai nhiệm vụ. Tích cực, chủ động gắn công tác đoàn, phong trào thanh niên với các nhiệm vụ của công tác công an.
Thì thứ nhất là tôi phải dành nhiều thời gian để nghiên cứu về tài liệu.

Việc triển khai các nhiệm vụ, biện pháp công tác của lực lượng công an được thuận lợi, hiệu quả hơn trước.
Tỷ lệ tội phạm, nhất là tội phạm trong thanh thiếu niên được kiềm chế.
Nhiều đề án, nhiệm vụ lớn của lực lượng công an đã nhận được sự tham gia vào cuộc quyết liệt của các tổ chức đoàn và đoàn viên thanh thiếu nhi trên địa bàn dân cư.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong thanh thiếu nhi được củng cố và phát triển rộng rãi.
Với sự tham mưu của thanh niên công an xã, rất nhiều mô hình thanh thiếu nhi tham gia đảm bảo an ninh trật tự đã được đăng ký triển khai và phát huy hiệu quả như tổ xung kích an ninh, câu lạc bộ thiếu niên với pháp luật, tổ công nghệ số cộng đồng, xã không có tội phạm về tệ nạn ma túy, em nuôi của đoàn, con nuôi công an xã, ngân hàng máu sống, vân vân.
Sự tham gia của cán bộ công an chính quy trong tổ chức đoàn tại cơ sở đã góp phần nâng cao chất lượng đội ngũ.
Cán bộ đoàn xã, phường, thị trấn, khắc phục tình trạng thiếu hụt nguồn cán bộ đoàn trên địa bàn dân cư hiện nay, đồng thời nâng cao uy tín của tổ chức đoàn và công an xã với cấp ủy đảng địa phương và nhân dân.
các cán bộ đoàn xã phường thị trấn khắc phục tình trạng thiếu hụt